Tại chùa Khánh An ở tỉnh Udon Thani, vùng Đông Bắc Thái Lan đã diễn ra đại lễ cầu siêu các anh hùng liệt sĩ hy sinh vì Tổ quốc và đồng bào tử nạn.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, bà con gốc Việt cùng ôn lại những trang sử hào hùng của dân tộc, những tấm gương vì nước quên thân, hy sinh thân mình bảo vệ giữ gìn biển đảo và Tổ quốc.
Đặc biệt là 64 chiến sĩ đã ngã xuống tại quần đảo Trường Sa của Việt Nam trong những ngày tháng 3 này.
Ông Lương Xuân Hòa, Phó Chủ tịch Hội người Thái gốc Việt toàn Thái, Chủ tịch Hội người Thái gốc Việt tỉnh Udon Thani cho biết.
Đại lễ cầu siêu các anh hùng liệt sĩ do cộng đồng người Việt tại tỉnh Udon Thani nói riêng và Thái Lan nói chung tổ chức đã trở thành một hoạt động truyền thống hàng năm.
Đại lễ cầu siêu của cộng đồng người Việt tại Thái Lan là một hành động thiết thực hướng về quê hương, giúp kiều bào hiểu hơn về lịch sử, vấn đề chủ quyền biển đảo cũng như công cuộc bảo vệ non sông đất nước.